Kỳ World Cup lần này đã diễn ra thành công trên mọi mặt, trong đó số khán giả tới xem các trận đấu chiếm trung bình 98% tổng sức chứa các sân vận động.
Số lượng khán giả đến Nga đã tăng lên rất nhiều nhờ hệ thống Fan ID, tấm thẻ cho phép các cổ động viên được đến Nga xem bóng đá trong dịp World Cup mà không cần thị thực và được miễn phí vé tàu giữa các thành phố tổ chức World Cup. For example, in England, we initially had.
Lấy ví dụ như tại Anh, ban đầu chúng tôi chỉ có 18.000 người đăng ký Fan ID.
Và trong suốt giải đấu diễn ra đã có thêm 12.000 người đăng ký Fan ID.
Điều đó có nghĩa là nhiều cổ động viên đã vượt qua những định kiến ban đầu và quyết định tới Nga để cổ vũ cho đội bóng của mình.
Chúng tôi đã cố gắng hết mình để chào đón các cổ động viên từ bất cứ quốc gia nào trên thế giới.
Did our best to welcome any fans from any country, any corner of the world. Đó là điều mà chúng tôi muốn nhấn mạnh.
Bên cạnh đó, ban tổ chức World Cup 2018 của Nga cũng đưa ra nhiều số liệu thú vị liên quan đến giải đấu lần này.
Không có trường hợp cầu thủ nào dương tính với doping sau hơn 2.000 cuộc kiểm tra được tiến hành.
Ngoài ra, việc liên tục đi lại giữa các thành phố của Nga để thi đấu.
Khiến tổng hành trình mà tất cả các cầu thủ tham dự World Cup phải di chuyển.
Bằng 6 lần một hành trình vòng quanh thế giới.
Nhưng bên cạnh các số liệu.
Thì ban tổ chức cho rằng điều quan trọng nhất là hình ảnh một nước Nga thân thiện đã được truyền đi khắp thế giới.
Chúng tôi đã chứng minh được rằng nước Nga là một đất nước cởi mở.
Hiếu khách với những con người luôn nở nụ cười.
Chúng tôi trong quá trình chuẩn bị đã đặt ra một hashtag có tên là.
Một hành trình của sự khám phá.
Ý nói về việc mọi người có thể khám phá được nhiều điều trong kỳ World Cup lần này. A journey of discovery.
Chúng tôi đã thấy trên Instagram, trên Facebook và trên mạng xã hội rằng.
Mọi người hài lòng với những gì họ đã được chứng kiến tại Nga. Social media, in Facebook. People were astonished.
Trong khi đó.
Tại thủ đô Moscow.
Vào ngày hôm nay.
Buổi lễ chuyển giao quyền đăng cai World Cup cũng đã được diễn ra ngay trước trận chung kết World Cup 2022.
Giữa hai đội tuyển Pháp và đội tuyển Croatia.
Tham dự buổi lễ có Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Chủ tịch FIFA Gianni Infantino.
Và quốc vương Qatar Tamim bin Hamad Al Thani.
Nghi lễ chuyển giao quyền đăng cai World Cup diễn ra khá đơn giản.
Khi Tổng thống Nga Putin đã trao trái bóng Telstar 18.
Cho Chủ tịch FIFA Infantino.
Trước khi đến tay quốc vương Qatar Al Thani.
World Cup 2022 sẽ là lần đầu tiên một kỳ World Cup được diễn ra tại khu vực Trung Đông.
Và là lần thứ hai sự kiện này được tổ chức tại châu Á. نحن كنا نحشرها هون في روسيا ونقدم.
Tôi tin chắc Qatar sẽ thành công trong việc tổ chức World Cup 2022 ở mức độ tốt nhất.
World Cup 2022 sẽ là một sự kiện quan trọng đối với đất nước chúng tôi.
Chúng tôi đón nhận quyền đăng cai vào năm 2010.
Và đây sẽ là một ngày hội lớn và tuyệt vời trên khắp đất nước chúng tôi.
Chủ tịch FIFA Gianni Infantino tin tưởng World Cup 2022.
Sẽ có những thành công giống như kỳ World Cup năm nay tại Nga.
This is football. It is passion. Đây là bóng đá, nó là sự đam mê, nó là cảm xúc, là tình yêu, là sự gắn kết.
Tất cả những tình cảm đó chúng ta đã được cảm nhận tại Nga.
Và giờ chúng ta chuyển giao lại cho Qatar.
Trước đó hôm 13 tháng 7 vừa qua, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã chính thức công bố World Cup 2022.
sẽ diễn ra từ ngày hai mươi một tháng mười một đến mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Trở thành kỳ World Cup đầu tiên diễn ra trong khoảng thời gian cuối năm.
Lý do phần nhiều được cho là nhằm để tránh cái nóng có thể lên tới hơn 40 độ ở Qatar vào mùa hè.